Ngày 19 tháng 12, Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc đã xác nhận các chuyến tham quan làng đình chiến Panmunjom đã bị đình chỉ do lo ngại về dịch bệnh COVID-19 ở Hàn Quốc.
Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc đã đưa ra một thông báo trên Twitter rằng do số lượng các ca mắc mới COVID-19 tiếp tục tăng cao ở Hàn Quốc.
Nên tất cả các hoạt động không thiết yếu trong khu vực an ninh chung, bao gồm cả các chuyến tham quan đã buộc phải đình chỉ.
Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc cho rằng quyết định này là cần thiết để bảo vệ người dân Hàn Quốc và các nhân viên của Liên Hợp Quốc ở trong khu phi quân sự.
Trước đó, Bộ Thống nhất Hàn Quốc cũng đưa ra thông báo rằng các chuyến tham quan đến làng đình chiến Panmunjom sẽ bị đình chỉ sau khi tham vấn với Bộ Tư lệnh Liên Hợp Quốc.